Có thể bạn vẫn chưa biết, COVID-19 có thể gây ra nhiều triệu chứng khác nhau.
Trong đó có một dấu hiệu bất thường ở mắt.
Viêm kết mạc và đau mắt đỏ có thể có nhiều yếu tố khác nhau gây ra.
Nhưng bằng chứng mới cho thấy một số ít những người bị covid mười chín.
Có thể phát triển triệu chứng viêm kết mạc.
Viêm kết mạc có thể gây kích ứng và ngứa, mắt sẽ bị đỏ, thậm chí chạy kèn.
Thông thường viêm kết mạc là do dị ứng hoặc nhiễm trùng do vi khuẩn hoặc virus.
Tuy nhiên, một số bệnh nhân COVID-19 có thể phát triển triệu chứng viêm kết mạc.
Và bị ảnh hưởng tới mắt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã thêm triệu chứng viêm kết mạc và đau mắt đỏ.
Vào danh sách các triệu chứng ít phổ biến của COVID-19.
Từ 1 đến 3% những người nhiễm COVID-19 sẽ gặp triệu chứng viêm kết mạc.
Đau mắt đỏ hoặc viêm kết mạc là triệu chứng xuất hiện muộn hơn của COVID-19.
Sau khi người bệnh đã xuất hiện các triệu chứng khác.
Vì vậy, nếu xuất hiện dấu hiệu của viêm kết mạc mà không có bất kỳ triệu chứng nào khác của COVID-19.
Nhiều khả năng đó chỉ là viêm kết mạc thông thường.
Nhưng vẫn nên kiểm tra bằng test nhanh covid mười chín tại nhà.
Nếu nhiễm biến thể Omicron, các triệu chứng thường gặp là gì?
Một triệu chứng phổ biến khác của COVID-19 là đau đầu hoặc đau nửa đầu.
Nhiều người có thể cảm thấy mắt bị đau và nhạy cảm với ánh sáng.
Các nguyên nhân khác gây ra đau mắt.
Mắt khô, ngứa hoặc nhức cũng do mỏi mắt và thời gian sử dụng màn hình nhiều.
Nếu bạn tiếp xúc với màn hình do làm việc hoặc giải trí, bạn có thể bị đau và nhức mắt.
Cố gắng thường xuyên cho mắt nghỉ và nếu đeo kiếng, hãy đeo theo chỉ dẫn của các bác sĩ mắt.
Áp dụng quy tắc 20-20-20 nếu phải dành thời gian dài bên máy tính.
Cứ sau 20 phút, hãy nghỉ 20 giây để nhìn ra xa màn hình khoảng 6 mét.
Hầu hết những người nhiễm Omicron có các triệu chứng giống cảm lạnh.
Một số bệnh nhân bị phát ban trên da.
Dưới đây là ba dấu hiệu trên da cảnh báo nhiễm biến thể Omicron.
Hầu hết những người nhiễm Omicron có các triệu chứng giống như cảm lạnh.
Một số bệnh nhân bị phát ban trên da.
Các triệu chứng chính của COVID-19 là ho dai dẳng, sốt, mất vị giác và khứu giác.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo mọi người nên để ý đến các vết phát ban trên da.
Một loạt các nghiên cứu cho thấy Omicron nhẹ hơn các chủng khác.
Với nguy cơ nhập viện thấp hơn từ 50 đến 70% so với Delta.
Theo ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19.
Một số người mắc phải biến thể mới cho biết họ bị phát ban trên da.
Dưới đây là ba dạng phát ban của các bệnh nhân ở Anh, nơi Omicron đang là chủng phổ biến.
Một là sợ ngứa.
Vết phát ban thường xuất hiện đột ngột, dạng các nốt sần rất ngứa.
Bệnh nhân bắt đầu ngứa dữ dội ở lòng bàn tay hoặc bàn chân, hiện tượng phổ biến ở trẻ em.
Ngoài COVID-19, một loạt các bệnh nhiễm trùng, bao gồm cả cảm lạnh thông thường, cũng dẫn đến phát ban.
Nếu có bất kỳ nghi ngờ nào về các triệu chứng của mình.
Tốt nhất bạn nên làm xét nghiệm SARS-CoV-2 để xác định xem có cần phải cách ly hay không.
Thứ hai là phát ban nhiệt.
Loại thứ hai giống như phát ban nhiệt, rôm sảy, ban đỏ xảy ra trên cơ thể bị nóng, nổi lên khắp người.
Tình trạng này xuất hiện nhiều ở khuỷu tay, đầu gối, mu bàn tay và bàn chân.
Một bác sĩ đa khoa ở London, Anh trước đây đã cảnh báo tình trạng trẻ em mắc COVID-19 có thể biểu hiện phát ban.
Gần đây dấu hiệu đó mới có nhiều ở người lớn.
Tiến sĩ David Leo ghi nhận khoảng 15.
Người trẻ nhiễm Omicron có các vết phát ban.
Họ cũng bị mệt mỏi, đau đầu và chán ăn.
Đây cũng là các triệu chứng phổ biến nhất ở người lớn nhiễm biến thể mới.
Thứ ba là cước.
Tình trạng cuối cùng liên quan đến da của những người nhiễm Omicron là phát ban tương tự như bị cướp vào mùa đông.
Một số bệnh nhân có các mảng đầu đổi màu đỏ, tím, phồng rộp, biểu hiện bệnh tương tự như ngón chân COVID-19.
Đây vốn là một triệu chứng được ghi nhận ở những người mắc các biến thể trước đây.
Vấn đề này xuất hiện ở mọi lứa tuổi nhưng phổ biến ở trẻ nhỏ và nhóm thiếu niên nhiều hơn.
Khi đó ngón chân bị viêm sưng đỏ kèm theo phát ban.
Những người nhiễm biến thể Omicron thường xuất hiện các triệu chứng trong vòng 48 giờ sau khi tiếp xúc với nguồn bệnh.
Họ thường bị sổ mũi, đau họng, nhức đầu, mệt mỏi, hắt hơi, đau vùng thắt lưng, nhức mỏi cơ, đổ mồ hôi ban đêm, phát ban.
Người đàn ông 43 tuổi nhập viện để điều trị viêm cơ tim sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Đây là ca viêm cơ tim đầu tiên.
Liên quan đến biến thể Omicron ở Israel.
Trước khi nhiễm Covid-19, người đàn ông có sức khỏe tốt.
Ông hiện đang được điều trị tại đơn vị chăm sóc đặc biệt của trung tâm y tế Sheba ở vùng Tel HaShomer, Israel, theo báo The Times of Israel.
Bệnh viện đã công bố ca bệnh này với giới truyền thông vào ngày 9 tháng 1.
Các bác sĩ gọi ca viêm cơ tim đầu tiên có liên quan đến Omicron này là sự tiến triển đáng lo ngại.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi nhận thấy tình trạng viêm cơ tim.
Ở bệnh nhân nhiễm Omicron, chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ sức khỏe bệnh nhân.
Ông ấy đang được chăm sóc đặc biệt.
Giáo sư Shlomi Matetsky, bác sĩ tim mạch tại bệnh viện cho biết.
Những biến thể SARS-CoV-2 trước đây cũng có khả năng gây ra viêm cơ tim và viêm màng ngoài tim.
Với những trường hợp của người đàn ông, bệnh viện cho biết ông đã tiêm vaccine mũi tăng cường vào tháng 8 năm 2021.
Lúc đó ông khỏe mạnh và không có bệnh nền.
hiện tại biến thể omicron chỉ gây nên tình trạng mạch
Chỉ gây nên bệnh nhẹ, dẫn đến các triệu chứng giống như cảm lạnh thông thường.
Đau đầu, đau họng, sổ mũi, mệt mỏi và hắt hơi thường xuyên đều có thể giống như cảm lạnh thông thường hoặc cảm cúm.
Tuy nhiên, giáo sư Tim Spector, trưởng bộ phận nghiên cứu về triệu chứng COVID-19 của Anh mang tên là Zoe.
Đã kêu gọi tất cả những ai gặp các triệu chứng giống như cảm lạnh nên đi xét nghiệm ngay.
Ngoài ra, ông nhấn mạnh rằng các triệu chứng như sốt, ho và mất khứu giác hiện chỉ chiếm số ít trong các triệu chứng.
Ông nói, hầu hết mọi người không có các triệu chứng cổ điển của COVID-19.
Như vậy, những triệu chứng phổ biến nhất cho đến nay là sốt nhẹ, mệt mỏi, ngứa cổ họng, đau cơ và đổ mồ hôi ban đêm.
Không có bất kỳ dấu hiệu nào về khứu giác và vị giác, theo Times of India.
Tuy nhiên, các quan chức và chuyên gia y tế đã khuyến cáo mọi người nên thận trọng.
Và cảnh báo không nên nhầm các triệu chứng nhẹ nhiễm của Omicron với cảm lạnh hoặc cúm thông thường.
Ngay cả nhiều người đã tiêm chủng đầy đủ.
Cũng nhiễm bệnh và phát triển các triệu chứng nhẹ đến trung bình.
Theo giáo sư Spector, biến thể Omicron phổ biến ở cả người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.
Tuy nhiên, người đã tiêm chủng thì có nhiều khả năng gặp các triệu chứng nhẹ hơn.
Ông nói, một số ít người đã tiêm chủng cũng gặp các triệu chứng như buồn nôn, chán ăn, sốt nhẹ, đau họng và đau đầu.
Nghiên cứu Sui gần đây đã mô tả một triệu chứng trong số các triệu chứng Omicron mà bạn có thể chưa nghe nói đến.
Đó là nôn mửa, theo Times of India.
Giáo sư Spector nói rằng triệu chứng này xảy ra nhiều hơn ở những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Và thậm chí ở cả những người đã tiêm mũi ba.
Có thể thấy mặc dù đã tiêm hai mũi và biến thể Omicron được ghi nhận là không gây bệnh nặng.
Nhưng khả năng nhiễm biến thể mới với những triệu chứng đáng lo ngại như chúng tôi đã đề cập phía trên là vẫn có thể xảy ra.
Vì vậy chúng ta tuyệt đối không nên la là chủ quan trong việc phòng dịch.
Một nghiên cứu ở Na Uy đã xem xét đợt bùng phát Omicron tại một bữa tiệc vào ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Nơi 66 trong số 117 người tham gia đã xét nghiệm dương tính với nCoV và có 15 trường hợp nghi nhiễm.
Mặc dù họ đã được tiêm chủng đầy đủ trước đó.
Giới chức y tế nhận thấy họ nghẹt mũi, mệt mỏi và đau họng.
Ho là những triệu chứng phổ biến nhất, sau đó là đau đầu và sốt, theo Washington Post.
Hơn 10 người trong số các ca nhiễm cho biết triệu chứng của họ đã kết thúc trong vài ngày.
Trong khi đó, 62 người tham dự cho biết.
Vẫn gặp một số triệu chứng trong khoảng một tuần.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy không có trường hợp nào phải nhập viện.
Kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021, 2 tuần sau bữa tiệc.
Theo Đại học Johns Hopkins, những người mắc COVID-19 thể nhẹ với bất cứ chủng virus nào.
Có xu hướng hồi phục sau 1 hoặc 2 tuần.
Mặt khác, các ca mắc bệnh nặng có thể có các triệu chứng kéo dài hơn một tháng.
Ngoài ra, nhiều người cũng có thể mắc Covid-19 kéo dài với các triệu chứng xuất hiện trong vòng nhiều tháng.
Ngay cả khi đã tiêm chủng.
Tiêm vaccine và tiêm nhắc lại là cách tốt nhất để giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và tình trạng kéo dài.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ rõ ra rằng những người khỏe mạnh và được tiêm mũi tăng cường.
Không có khả năng gặp tình trạng bệnh nặng hoặc phải nằm viện.
Những thông tin mới nhất xuất hiện gần đây đều cho thấy rằng.
Omicron có thể dẫn đến khả năng nhập viện thấp hơn so với Delta.
Một số dữ liệu ban đầu cũng chỉ ra rằng Omicron gây ra tình trạng bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Cho dù điều đó có nghĩa là các triệu chứng thực sự kết thúc sớm hơn hay không.
Omicron mới chỉ xuất hiện khoảng một tháng, vì vậy những phát hiện vẫn còn rải rác.